Thanh tra Bộ Xây dựng vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc về việc kiểm tra xử lý theo phản ánh của báo chí.
Về việc hàng trăm công trình dự án khách sạn lớn xây dựng không phép, sai phép kéo dài tại thị trấn Tam Đảo.
Hàng loạt công trình sai phép kéo dài thời gian qua cho thấy tình trạng buông lỏng quản lý.
Thậm chí có dấu hiệu tiếp tay, làm ngơ của nhiều cán bộ có trách nhiệm thuộc thị trấn Tam Đảo, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Thanh tra Bộ Xây dựng đề nghị Ubnd tỉnh Vĩnh Phúc chỉ đạo kiểm tra và xử lý theo quy định của pháp luật các vi phạm nếu có.
Theo thông tin báo chí đã phản ánh.
Kết quả kiểm tra xử lý đề nghị báo cáo về Bộ Xây dựng qua Thanh tra Bộ trước ngày 31 tháng 12 để tổng hợp báo cáo Bộ trưởng Bộ Xây dựng.